Thoại quay phim chụp ảnh hiện trường và đưa lên mạng xã hội tung tin là cảnh sát giao thông truy đuổi làm chết người, thậm chí một số người dân ngăn cản không cho các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường.
Công an tỉnh Đắk Nông khẳng định qua kiểm tra trích xuất camera an ninh tại khu vực xảy ra vụ tai nạn cho thấy.
Không có việc lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đắc Minh truy đuổi thanh niên gây tai nạn như một số trang mạng xã hội đăng tải trước đó.
Do mâu thuẫn trong việc thu mua nông sản với anh Lê Phương Huy, đối tượng Nguyễn Thị Thảo và Lưu Vĩnh Phát.
Đã thuê người đến chém anh Huy nhằm gây sức ép và dằn mặt nạn nhân.
Ngày 25 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Thị Thảo, Nguyễn Thái Sơn, cả hai cùng chú tại tỉnh Bắc Giang, Nguyễn Trọng Công chú tại thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Và Lưu Vĩnh Phát trú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trước đó do mâu thuẫn với Lê Phương Huy trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La trong việc thu mua nông sản.
Ngày 19 tháng 8, Thảo và Phát đã thuê Sơn và Công, hai đối tượng lên huyện Mai Sơn để chém anh Huy nhằm gây sức ép dằn mặt nạn nhân.
Được biết, Nguyễn Thái Sơn đã có một tiền án về tội cướp tài sản, Nguyễn Trọng Công có một tiền án về tội giết người.
Cả hai vừa ra tù vào quý 2 năm 2023.
Thưa quý vị, Lạng Sơn là một trong những địa bàn trọng điểm về hoạt động của tội phạm mua bán người.
Và nạn nhân của loại tội phạm này không chỉ có phụ nữ, trẻ em mà còn là trẻ sơ sinh.
Thậm chí là các đối tượng còn mua bán cả bào thai để đưa sang bên kia biên giới Trung Quốc với những mục đích khác nhau.
Đối tượng Lò Thị Nguyệt, sinh năm 1998, trú tại xã Triềng Ly, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang bế theo một trẻ sơ sinh tìm đường vượt biên giới trái phép sang Trung Quốc.
Chỉ với 15 triệu đồng tiền công, một em bé 7 ngày tuổi đã bị Lò Thị Nguyệt sẵn sàng tiếp tay cho những kẻ buôn người.
Thậm chí cũng chính vì đồng tiền, mẹ em bé đã bán em cho một người hoàn toàn xa lạ ở phía bên kia biên giới.
Để nhận lấy 50 triệu đồng và được hợp thức hóa bằng một hợp đồng viết tay cho con nuôi.
Tôi nhận em bé từ trong nhà nghỉ Hà Giang, Lạng Sơn và bế em bé sang bên Trung Quốc sẽ có người đón.
Theo chỉ dẫn của người trong Sài Gòn. Và khi xong việc tôi sẽ nhận được 15 triệu tiền công của tôi.
Mới 4 tuổi nhưng bé Ly đã bị chính bố đẻ và tình nhân đưa bán sang Trung Quốc để lấy tiền tiêu xài.
Chỉ vì tiền, có nhiều kẻ đã mở mắt bán cả người thân, khiến cho cuộc chiến chống tội phạm mua bán người.
Nhất là phụ nữ và trẻ em ngày càng trở nên gian nan và cam go.
Từ năm 2016 đến nay, các lực lượng chức năng đã phát hiện, đấu tranh làm rõ 26 vụ, 50 đối tượng mua bán người.
Với 39 nạn nhân bị lừa bán sang Trung Quốc, đồng thời tổ chức giải cứu, tiếp nhận, hỗ trợ 60 nạn nhân bị mua bán trở về.
Các cái đối tượng buôn bán phụ nữ trẻ em thường là ở trong các cái tỉnh nội địa.
Do vậy cái công tác triển khai nắm bắt các cái tình hình nó có liên quan đến các cái đối tượng này cũng gây khó khăn cho trong quá trình đấu tranh khai thác.
Cái thứ hai nữa là qua đánh bắt một số vụ thì thấy rằng là các cái đối tượng này thì nó đã hợp thức hóa về cái thủ tục.
Ví dụ như là có các cái trường hợp sinh ra sau đó đã.
Cho các cái đối tượng kia để làm con nuôi. Do vậy về thủ tục pháp lý là cơ bản là đầy đủ.
Theo cơ quan chức năng, hoạt động của loại tội phạm này ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Bọn chúng thường xuyên thay đổi phương thức, thời gian, địa điểm hoạt động.
Lợi dụng vào sự nhẹ dạ cả tin của một số phụ nữ trẻ em để dụ dỗ lừa gạt đưa sang bên kia biên giới bán.
Ngay cả khi bị lừa bán, nhiều nạn nhân vẫn không biết mình bị lừa.
Thậm chí được giải cứu, họ cũng e ngại không cung cấp thông tin tố giác tội phạm.
Vì vậy, ngoài sự vào cuộc của các cơ quan chức năng trong công tác đấu tranh ngăn chặn.
Sự lên án của xã hội thì việc nâng cao nhận thức hiểu biết của mỗi người dân là hết sức quan trọng.
Để phụ nữ, trẻ em không còn trở thành những món hàng của tội phạm mua bán người.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại một doanh nghiệp sản xuất kinh doanh giấy bao bì cát tông.
Tại tỉnh Tiền Giang vào rạng sáng ngày hôm nay gây thiệt hại lớn về tài sản.
Vào lúc 1 giờ 30 phút sáng nay 26 tháng 8, nhân viên bảo vệ công ty trách nhiệm hữu hạn Tấn Dũng.
Tại ấp Hội, xã Kim Sơn, huyện Châu Thành của tỉnh Tiền Giang, bất ngờ phát hiện ngọn lửa bốc cháy.
Từ nhà máy sản xuất giấy bao bì, ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Những người có mặt tại nhà máy dùng các phương tiện vận dụng tại chỗ để khống chế ngọn lửa nhưng không hiệu quả.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Tiền Giang.
Đã khẩn trương huy động nhiều phương tiện chuyên dùng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Do nhà máy dự trữ hàng trăm tấn giấy vụn bao bì thành phẩm nên rất dễ cháy.
Ngọn lửa lây lan nhanh và khó dập tắt.
Đến khoảng 8 giờ sáng nay thì ngọn lửa đã phần lớn được khống chế, không để cháy lan sang khu dân cư.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Mua sắm online đang trở thành xu hướng.
Được nhiều khách hàng ưa thích bởi sự nhanh chóng, tiện lợi.
Thế nhưng sự lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của khách hàng trong quá trình mua sắm.
Các đối tượng xấu đã biến mạng xã hội trở thành mảnh đất màu mỡ.
Để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Nguyễn Phương Toàn sinh năm 1995.
Trú tại xã Điện Phong, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị công an tỉnh Yên Bái bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tạo một tài khoản trên trang bán hàng Shopee.
Đối tượng Nguyễn Phương Toàn đã nhắn tin cho nhiều người.
Với nội dung khách hàng đã trúng thưởng số tiền 300 triệu đồng.
Và một xe máy SH 150i.
Khi bị hại liên hệ để nhận giải thưởng.
Toàn đã hướng dẫn và yêu cầu bị hại nộp các khoản lệ phí.
Theo các bước khác nhau để nhận thưởng.
Với thủ đoạn trên, Nguyễn Phương Toàn đã lừa rất nhiều người.
Với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng. Tạo một tài khoản thông báo trên trang mua bán hàng của Shopee. Qua tài khoản này, tôi soạn tin nhắn có nội dung thông báo trúng thưởng giải nhất và gửi cho.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân.
Chúng đưa ra số tiền giải thưởng rất lớn.
Cùng với các thủ tục tư vấn hướng dẫn rất tỉ mỉ.
Các đối tượng đã nhanh chóng chiếm được niềm tin các nạn nhân.
Sau khi các nạn nhân liên hệ để nhận giải thưởng.
Chúng hướng dẫn nạn nhân làm thủ tục nhận thưởng với nhiều bước.
Mỗi bước tương ứng với một mức phí khác nhau.
Cứ như vậy, chúng dụ dỗ lôi kéo các nạn nhân.
Cuốn vào vòng mê cung lừa đảo mà chúng đã tạo ra.
Do sự nhẹ dạ cả tin.
Trang web đấy có ghi là phải nộp lệ phí 3 triệu đồng để trả hồ sơ. Sau khi nộp lệ phí đấy xong.
Thì cái người chăm sóc khách hàng đã liên tục gọi điện cũng như là hướng dẫn.

Tình trạng lừa đảo dưới hình thức công nghệ cao.
Đang diễn ra khá phổ biến và phức tạp.
Các đối tượng sử dụng rất nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để đánh lừa nạn nhân.
Thường xuyên thay đổi phương thức lừa đảo mới.
Chúng sử dụng hầu hết các trang mạng xã hội.
Mạng internet và các trang bán hàng online.
Để thực hiện hành vi lừa đảo.
Bên cạnh đó, các đối tượng đều sử dụng những tài khoản ảo.
Tài khoản đã bị hack, sim giác.
Để liên lạc với nạn nhân.
Nên gây nhiều khó khăn trong quá trình điều tra, thu thập chứng cứ của lực lượng chức năng. Qua cái.
Sự việc như trên thì là cơ quan công an.
Thông báo các hình thức phạm tội mới đến người dân.
Và đề nghị người dân trong quá trình mua hàng trên mạng, trên các.
Đặc biệt là trên các trang thương mại điện tử.
Khi mà phát hiện thấy là mình được trúng thưởng.
Đề nghị là hỏi những người có kinh nghiệm.
hoặc những người xung quanh.
Gọi điện đường dây nóng để được tư vấn.
Chứ không tự ý là làm theo hướng dẫn của các đối tượng.
Bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Thì người dân cần hết sức cảnh giác.
Không nên đặt niềm tin tuyệt đối.
Vào những thông tin trên mạng xã hội, mạng internet.
Cần xác minh kỹ thông tin trước khi chuyển tiền.
Theo những yêu cầu qua mạng của các đối tượng.
Vừa rồi là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Xuân Tứ.
Sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại Quang Trung, Hà Đông, Hà Nội.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng Trần Đình Hưng sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại đội 10 Hoàng Nghĩa, xã Mỹ Hiệp, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Và đối tượng Đặng Hữu Vương sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Viêm Trung, xã Điện Ngọc, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng ra quyết định truy nã cũng về tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.